Mất toàn bộ cánh tay bên trái, bỏng nặng hai bên chân, điều trị phục hồi sức khỏe hơn nửa năm.
Từ chỉ huy trực tiếp tại trạm 110 kV trở thành chuyên viên hành chính.
Đó là trường hợp của anh Nguyễn Tiến Đồng kể từ khi vi phạm về khoảng cách an toàn cách đây hơn 10 năm.
Ngày hôm đó là đơn vị chúng tôi là có kết hợp với thí nghiệm định kỳ của cái trạm biến áp 110 kV Yên Bái.
Được phân công là người chỉ huy trực tiếp.
Vệ sinh một số các thiết bị ở trong trạm.
Thì khi làm việc thì là bản thân là đã vi phạm khoảng cách an toàn, dẫn đến bị phóng điện.
Hay như trường hợp của anh Dương Hoài Thanh, công tác tại Điện lực Nghĩa Lộ, công ty Điện lực Yên Bái.
Năm 2017, khi đang thực hiện thao tác tại hiện trường, đã đột quỵ và tử nạn. Gia đình chị là cũng rất là buồn. Đấy, thì cháu có cháu lớn thì làm xa như thế thì.
Thử hết điện và hai là cái biện pháp làm thực tế tại vị trí để mà gửi ảnh về trung tâm.
Và kết thúc công việc cũng vậy, khi kết thúc công việc cũng thu dọn hiện trường và.
Và rút phiếu công tác cũng phải chụp vào phiếu xong đó gửi về trung tâm.
Thì điện thoại vẫn đang kết nối 3G liên tục.
Ví dụ có trung tâm có gọi nhắn tin thì bọn tôi cũng vẫn theo dõi và vẫn có thể liên lạc thông suốt.
Cùng với đó, bằng các chương trình hành động cụ thể như tổ chức diễn tập xử lý thiên tai.
Phát động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Tổ chức các hội thi cán bộ an toàn giỏi, an toàn vệ sinh viên giỏi trong những năm qua.
Mỗi cán bộ công nhân viên thuộc tổng công ty đã được trau dồi và rèn luyện thêm các kỹ năng.
Về xử lý các sự cố, kỹ năng thoát hiểm, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Từ đó, tai nạn lao động bị đẩy lùi.
Làm giảm thiểu nỗi đau thiệt hại cho các gia đình người lao động và xã hội.
Năng suất lao động tăng cao và đơn vị ngày càng phát triển.
Nhận diện các mối nguy hiểm, có đủ các kỹ năng để xử lý tình huống là điều mà ngành điện nói chung.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc nói riêng.
Đang hướng đến trong tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2019.
Bởi an toàn để sản xuất, sản xuất phải an toàn của mỗi người lao động.
Mỗi người dân, là niềm vui, là sự thành công của mỗi đơn vị sản xuất.